Liên quan đến việc thu giữ gần 500 kg ma túy tại cánh đồng muối, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu ở Nghệ An.
Ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Không tố giác tội phạm và cưỡng đoạt tài sản để tập trung điều tra làm rõ.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự ba đối tượng liên quan đều trú tại Nghệ An gồm Nguyễn Văn Phú sinh năm 1990.
Trú tại huyện Nam Đàn, Nguyễn Bảo Trung sinh năm 1996, trú tại thành phố Vinh và Võ Sĩ Mạnh sinh năm 1983, trú tại thành phố Vinh.
Hai đối tượng liên quan cũng bị cơ quan công an triệu tập làm việc.
Liên quan còn có ba đối tượng mang quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Tuy nhiên, các đối tượng này đã xuất cảnh khỏi Việt Nam trong các ngày 15 và 16 tháng 4.